Thời gian gần đây do thời tiết mưa kéo dài nên hàng trăm hecta cây hồ tiêu tại Quảng Trị bị nhiễm bệnh.
Khiến cho người dân lo lắng thất thu khi mà chỉ còn vài tháng nữa là đến kỳ thu hoạch.
Tại huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, diện tích cây hồ tiêu bị nhiễm bệnh chiếm khoảng 80.
Riêng tại xã Do An, nơi có diện tích trồng tiêu lớn tại huyện này cũng rơi vào tình trạng bị bệnh, ước tính hơn 85 hectare.
Hầu hết cây tiêu đang xanh lá thì đột nhiên bị thối rễ và chết dần.
Hiện tượng chết nhanh trên cây hồ tiêu chỉ diễn ra trong khoảng thời gian ngắn, từ 3 ngày đến một tuần.
Tính đến nay, trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Trị có 350 hectare hồ tiêu bị nhiễm bệnh chết nhanh.
Trong đó, diện tích nhiễm từ trung bình đến nặng 40 ha, tập trung chủ yếu ở hai huyện Vĩnh Linh và Gio Linh.
Tri cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật Quảng Trị cho biết, nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tình trạng chết nhanh trên tiêu.
Là do ẩm độ đất trong các vườn hồ tiêu quá cao, tạo điều kiện thuận lợi cho nấm bệnh phát sinh và gây hại.
Các cơ quan chuyên môn khuyến cáo bà con tích cực phun thuốc, bón phân để hạn chế bệnh lây lan.